Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trưởng ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước đã trao quyết định lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ Nam Sudan cho hai sĩ quan trong vai trò là quan sát viên quân sự.
Tính đến nay, Việt Nam đã cử 38 lượt cán bộ sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ tại các phái bộ.
Và một bệnh viện giã chiến cấp 2 tại Nam Sudan với 63 cán bộ, nhân viên, y bác sĩ.
Hiện hoạt động của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 đang hoạt động hiệu quả và được Liên Hợp Quốc đánh giá cao.
Góp phần khẳng định vai trò của Việt Nam đối với cộng đồng quốc tế.
Khẳng định Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc.
Hai sĩ quan lên đường nhận nhiệm vụ lần này, đáng chú ý có một sĩ quan là nữ.
Tất cả đều mang tâm thế sẵn sàng phát huy tinh thần chủ động, khắc phục khó khăn.
Hoàn thành nhiệm vụ cũng như giữ gìn, mang hình ảnh đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ đến với bạn bè quốc tế.